Áp giải về trụ sở công an phường. Ngay sau khi phát hiện vụ nam thanh niên tự thiêu tại nghĩa địa, trong sáng ngày hôm nay, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ việc. Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, người dân phát hiện xác chết cháy của một người thanh niên trong nghĩa địa thành phố Quảng Ngãi thuộc thôn An Hội Nam 2, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Người bị chết cháy được xác định là Nguyễn Văn Hữu, 30 tuổi, ở tổ 26, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 5, Nguyễn Văn Hữu đi xe đạp vào nghĩa địa và dùng chai xăng tưới vào người tự thiêu.
Được biết Nguyễn Văn Hữu có bệnh lý tâm thần, hiện không có nghề nghiệp, sống dựa vào gia đình nuôi.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm vào lúc 15 giờ chiều qua ngày 10 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Bình Tân bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tham gia cá cược ăn thua bằng tiền qua mạng Internet.
Qua tin báo của người dân, vào thời điểm trên, lực lượng công an đã kiểm tra tiệm internet Út Hiền do bà Thái Thị Xuân, 51 tuổi.
Chú xã Tân An Thạnh, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long làm chủ thì phát hiện 9 đối tượng có hộ khẩu.
Tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đang cá cược đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một quyển sổ ghi kết quả các trận đá gà.
Hai màn hình máy vi tính, 3 CPU, 6 xe mô tô cùng với số tiền hơn 42 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ số tiền 186 triệu đồng trong người các đối tượng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc trên do Tống Văn Hải, 54 tuổi và Trần Vương Trung Hiếu, 39 tuổi.
Cùng chú tại xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Đứng ra tổ chức.
Hai đối tượng này dùng tài khoản đã có trên trang đánh bạc nước ngoài.
Truy cập trực tuyến các trận đá gà và tổ chức cho 9 người này cá cược.
Mỗi lần cá cược là từ 500.000 cho đến 700.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Phạm Văn Công sinh năm 1990 và Trần Xuân Hiện sinh năm 1989.
Cùng chú tại xã Đắc Rô, huyện Crono.
Để điều tra làm rõ về hành vi giao cấu và dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân của cả hai đối tượng này là một bé gái sinh năm 2004.
Theo thông tin ban đầu, do quen biết nên Công thường xuyên đến nhà.
Một bé gái sinh năm 2004 ở huyện Crono chơi.
Và trong một lần đến chơi, nhân lúc không có ai ở nhà.
Công đã thực hiện hành vi giao cấu với bé gái, dẫn đến bé gái có thai.
Căn cứ kết quả điều tra và giám định pháp y.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Phạm Văn Công.
Còn với hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Trần Xuân Hiện sinh năm 1989, trú tại xã Đắc Rô, huyện Crono.
Cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Điều đáng nói, nạn nhân bị thực hiện hành vi giao cấu.
Cũng chính là bé gái mà đối tượng Công đã thực hiện hành vi trên.

Ban An toàn giao thông tỉnh Long An vừa thông tin một xe chở hơn 40 công nhân.
Chạy trên quốc lộ 62 hướng từ huyện Tân Thạnh về thành phố Tân An đã bị lật.
Khiến 10 người bị thương. Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Vụ tai nạn xảy ra tại địa bàn xã Thủy Tây, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Đây là đoạn đường khá xấu do quốc lộ 62 xuống cấp từ nhiều năm nay.
Lòng đường hẹp, lề đường lại nằm cao hơn nhiều so với mặt đồng xung quanh.
Xe chở công nhân do tài xế.
Tên là Ngô Công Bình điều khiển đã bị chật bánh, lật nghiêng khiến 10 người bị thương.
Hiện 5 người bị thương khá nặng được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An điều trị.
Một lô mỹ phẩm nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Công an tỉnh bắt giữ tại khu vực xã Quang Lang, huyện Tri Lăng vào chiều tối ngày chín tháng 5.
Phát hiện xe ô tô chở khách 16.
Chỗ biển kiểm soát 29B 09279 đang chạy tuyến Lạng Sơn Hà Nội.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng chức năng đã tổ chức dừng xe kiểm tra.
Tại thời điểm này, trên khoang chở khách đang cất giấu nhiều thùng cắt tông.
Chứa tổng cộng là hơn 6 hộp phấn trang điểm mắt trị giá khoảng gần 100 triệu đồng.
Tài xế là Trịnh Minh Thương ở huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn khai.
Đã nhận vận chuyển thuê số hàng trên từ Lạng Sơn về Hà Nội.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng với việc tịch thu toàn bộ lô hàng, lực lượng chức năng cũng tạm giữ phương tiện chờ xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, tình trạng khai thác cát trái phép tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang diễn biến phức tạp.
Các đối tượng cát tặc liên tục thay đổi phương thức hoạt động, đặc biệt là vào ban đêm.
Thậm chí là một số vụ xô xát giữa người dân với cát tặc đã xảy ra.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đi sâu tìm hiểu tại sao tình trạng khai thác cát trái phép tại đây lại diễn biến phức tạp đến như vậy.
Nhiều diện tích đất của người dân bị sạt lở, mất trắng chỉ trong một đêm, khi tình trạng khai thác cát trái phép ồ ạt, khó kiểm soát.
Để né tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng, các đối tượng khai thác này thay vì hoạt động vào ban ngày, nay lại chuyển sang ban đêm.
Tiếng máy nổ của hàng chục tàu thuyền từ lớn tới nhỏ thay nhau hoạt động hút cát trên sông.
Và chỉ khi bị người dân phát hiện, ngăn chặn thì hoạt động này mới được tạm dừng lại.
Đây là những gì đang diễn ra trong nhiều năm nay tại sông Bồ, đoạn tiếp giáp giữa thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Vì đấy là cái tên là một cái vùng đất to lắm, nhưng mà xúc cát chập sập đi hết rồi. Cho nên.

Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Hoàng Văn Truyền, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đĩnh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Chánh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị
Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.